Và sau đây là nội dung chi tiết.
Và hồi 4 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 106,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Tiếp tục đi sâu và tan dần trên khu vực vùng núi phía Bắc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, vùng biển Vịnh Bắc Bộ ngày hôm nay còn có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, biển động.
Ở các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, bao gồm cả Nam Tây Bắc.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1. Do đó các địa phương cần tích cực triển khai chống ngập úng, tiêu úng thoát nước.
Phục vụ sản xuất và đề phòng nguy cơ cao xuất hiện lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Thì tính đến thời điểm này đã ghi nhận được những thiệt hại bước đầu về người và tài sản do cơn bão số 1 gây ra.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ninh.
Tại một số huyện như Hải Hà, Tiên Yên, Ba Chẽ đã xuất hiện lũ nhỏ.
Tại huyện Vân Đồn, 4 xà lan bị trôi, không có người.
Hiện công tác cứu hộ đang tiếp tục được thực hiện.
Thành phố Cẩm Phả có một lồng bè nuôi hàu bị vỡ.
Ba người trên bè đã an toàn, thiệt hại khoảng trên 10 triệu đồng.
Khoảng 6,5 hecta lúa và ngô của huyện Tiên Yên bị đổ, ước tính thiệt hại khoảng 20 triệu đồng.
Trưa ngày hôm qua, đồn biên phòng Ngọc Vừng đã cứu hộ thành công 10 người bị trôi giạt trên xà lan có đầu kéo.
Toàn tỉnh chưa có thiệt hại về người do bão số 1 gây ra. Tỉnh Nam Định có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 mm đến 150 mm. Gió trong đất liền cấp 4, cấp 5, vùng.
tỉnh nam định có mưa vừa mưa to có nơi mưa rất to
lượng mưa phổ biến từ một trăm linh mm đến một trăm năm mươi mm
gió trong đất liền cấp bốn cấp năm vùng ven biển có gió mạnh cấp sáu giật cấp bảy cấp tám

gây khó khăn và nguy hiểm cho người phương tiện tham gia giao thông

theo ban chỉ huy phòng chống lực bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh nam định

hơn chín trăm linh lao động làm việc tại bảy trăm ba mươi hai trò canh ngao liều nuôi tôm bên ngoài đầy biển đã vào bờ

ba phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái

ba phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái

bốn phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái

tám phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái

mười phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái

mười một phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái

mười ba phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái
mười bốn phương tiện trong âu cảng bị đứt dây nheo đâm vào bờ và bị đắm hoa màu trên đảo bị hư hỏng tốc mái
Trật tự, anh dần được người dân, đồng chí đồng đội và chính quyền tin yêu.
Một đồng chí công an viên, đồng chí Sang luôn hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ của ban công an xã giao.
Cũng như ở hoàn thành tốt nhiệm vụ tại địa phương.
Đồng chí Sang luôn được bà con trong thôn là tin yêu.
Luôn quan tâm giúp đỡ những người mà có cùng hoàn cảnh như đồng chí Sang.
Mồ côi cha mẹ từ nhỏ, lớn lên như cây dại giữa rừng.
Năm 1998, chàng trai mồ côi Phan Văn Kha bị cuốn theo cơn lốc tìm vàng.
Với bạn bè cùng trang lứa lên vùng đất Phước Sơn và hệ lụy.
Mà dường như những phu vàng ngày ấy đều gặp phải, đó là sa vào sự cám dỗ của ma túy.
6 năm theo nàng tiên nâu, Vàng cũng đã đội nón ra đi.
Kết quả của 10 năm phu vàng là hai bàn tay trắng.
Cơn nghiện như là bóng ma ám ảnh hạnh phúc của anh.
Chỉ khi đứa con trai chào đời, tiếng khóc xé lòng của đứa trẻ khát sữa.
Mới thức tỉnh anh. Và anh đã quyết tâm cai nghiện theo cách của riêng anh.
Mình đang là mình nằm xuống nghe chích nhỏ trong xương trong tủy đó, cho nên ngủ không có được. Nó cái dài cái rồi vót nước tắm, rồi vót nước xối, xối cái rồi ngủ lẹ. Còn ban ngày mình xuống cái chỗ hố đó, ban ngày xuống chỗ hố đó cái rồi mình đồ nó thấm biết nước người đó, cho nên là nó dễ. Một cánh cửa mới mở ra cho cuộc sống của anh.
Và anh từng bước cùng vợ con xây dựng hạnh phúc của mình.
Với anh, hiện tại, cuộc sống đầm ấm bên vợ con.
Chăm sóc 5 hectare keo 6 năm tuổi, trồng gió bầu với nhiều dự định phát triển kinh tế rừng.
Để nuôi sống gia đình, làm giàu trên mảnh đất quê hương.
Là niềm vui, niềm hạnh phúc trong tầm tay mà anh nâng niu, gìn giữ.
Câu chuyện của anh Sen và anh Kha cho thấy hạnh phúc chỉ đến với ai biết trân trọng cuộc sống.
Biết vươn lên vượt qua quá khứ, lỗi lầm để tìm lại chính bản thân mình.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, sáng qua tại Hà Nội.
Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an đã tổ chức khai mạc hội thao truyền thống.
Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật năm 2015 khu vực phía Bắc.
Tham gia hội thao gồm có gần 600 vận động viên tranh tài ở 5 nội dung.
Quần vợt, cờ tướng, kéo co, bóng bàn, cầu lông. Với mục tiêu khỏe để xây dựng bảo vệ Tổ quốc, hội thao. Cho biết, hệ thống giám sát hành trình của xe khách chỉ ghi nhận.
Dữ liệu trước 8 giờ sáng 23 tháng 6, xe đã không ghi được tốc độ lúc xảy ra tai nạn khoảng 12 giờ trưa cùng ngày.
Lực lượng chức năng đang xác minh ai đã ngắt thiết bị.
Dữ liệu thiết bị giám sát hành trình thể hiện xe khách này đã 12 lần vi phạm tốc độ trong tháng 6.
Tốc độ vi phạm lớn nhất là 73 km một giờ.
Xe khách bị nạn mang nhãn hiệu Hyundai được kiểm định gần đây nhất ngày 8 tháng 1 năm 2000.
Và có hạn đến ngày 7 tháng 7 năm 2015 do Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 472D.
Đắk Lắk thực hiện.
Tuy nhiên, phương tiện sau khi đăng kiểm vẫn có thể trục trặc.
Trách nhiệm bảo dưỡng, sử dụng xe thuộc về chủ doanh nghiệp và lái xe.
Trước đó vào khoảng 12 giờ trưa 23 tháng 6, xe khách chạy tuyến Đắk Nông Nam Định.
Do lái xe Lê Quang Huấn, 39 tuổi điều khiển, xuất phát từ huyện Cư Rút, Đắk Nông.
Đi huyện Hải Hậu, Nam Định.
Xe chở 42 người khi đến đèo Lò Xo trên đường Hồ Chí Minh, Quảng Nam.
Thì lao xuống vực sâu 50 mét, làm một người chết, nhiều người khác bị thương.
Nên 6 tháng đầu năm 2015, tai nạn giao thông đã giảm cả về số người chết.
Lẫn số người bị thương, đặc biệt số vụ nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đã được hạn chế.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tại tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Nguyên nhân của tình trạng này do đâu?
Do sự chủ quan của người lái hay lỗi của kỹ thuật phương tiện.
Phóng sự sau sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Những hình ảnh vụ tai nạn giao thông tại Quảng Nam ngày 23 tháng 6 khiến một người tử vong tại chỗ.
Và bốn người khác bị thương.
Hiện vẫn chưa có kết luận điều tra về nguyên nhân vụ tai nạn giao thông trên.
Nhưng theo lời khai ban đầu của phụ xe thì do mất phanh. Sự việc lúc đấy là tôi đang ngồi tôi canh tài, mà xe thì trên đường xuống đổ đèo thì chỉ đi được km khoảng 30 cây trên giờ thôi chứ.
Sự cố bỏ phanh không may mà mất phanh. Cho nên nhiều cái này là không thể xử lý kịp được. Còn đây là hình ảnh vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại tỉnh Quảng Ngãi ngày 19 tháng 6 vừa qua.
Trong lúc vượt qua xe tải đi cùng chiều, chiếc xe chở gỗ biển số 76K 5057 do tài xế Lê Trần Thanh Bình, 29.
Tuổi ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi đã tông trực diện vào xe máy do anh Diệp điều khiển.
Làm cả bốn người trong gia đình anh tử vong.
Thực tế có nhiều nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, theo phân tích của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong các nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, có tới 37,65% liên quan đến tốc độ.
hai mươi tám sáu mươi năm liên quan đến đi không đúng làn đường phần đường
Còn lại là các nguyên nhân khác.
Do đó có thể thấy rõ, yếu tố chủ quan là nguyên nhân đầu tiên và ở đây chính là ý thức của người lái xe.
Nếu là không vượt thì không có bị xảy ra tai nạn, hối hận, hối hận. Nếu phân tích các vụ đặc biệt nghiêm trọng thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo về phân tích nguyên nhân các vụ đặc biệt nghiêm trọng.
Thì đây nó liên quan đến cái kỹ năng lái xe, kỹ năng lái xe.
Bởi vì là lái xe mà lại đi đến ngã ba, ngã tư mà xe ta dừng đèn đỏ mà mình lại còn đâm cả vào xe đằng trước.
Thì như vậy là cái kỹ năng lái xe rất là kém.
Bên cạnh đó, cũng phải kể đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thường xuyên xảy ra ở khu vực đèo dốc nguy hiểm.
Nhiên, theo các cơ quan chức năng, tại các vị trí xảy ra tai nạn giao thông vừa qua.
Hệ thống biển báo, cảnh cáo người đi đường đầy đủ.
Và trong thời gian sắp tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiếp tục rà soát các vị trí đèo dốc tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông. Toàn bộ hệ thống quốc lộ, những nơi từng hệ thống quốc lộ, tỉnh lộ, những chỗ nào mà xe đường giường nằm.